Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Một trường hợp ở Đà Nẵng và một trường hợp ở tỉnh Hải Dương.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 23 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc covid 19 mới.
Trong đó có một ca tại Đà Nẵng và một ca tại Hải Dương, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.016 ca.
Trường hợp mắc COVID-19 tử vong thứ 27 tính từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam.
là bệnh nhân 577, nữ 73 tuổi, địa chỉ ở quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân tử vong tại Trung tâm Y tế Hòa Vang được chẩn đoán biến chứng sốc nhiễm khuẩn.
Suy đa tạng do viêm phổi COVID-19 trên bệnh nhân suy thận mạn giai đoạn cuối.
Tăng huyết áp, suy tim, gãy cổ xương đùi.
Trong 1016 ca mắc, đã có thêm 5 ca được công bố khỏi bệnh.
Số ca điều trị khỏi hiện là 568 ca, số ca còn đang điều trị là 421 ca.
Số ca tử vong là 27 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 77.380 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 2.095 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 19.808 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 55.477 người.